Sáng nay, các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Kon Tum đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Kon Tum.
Tiến hành dựng lại hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và xe máy.
Xảy ra vào đêm mùng 2 Tết khiến hai người thương vong.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 2 tháng 2, Nguyễn Hữu Huy, trú tại phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 81A23139 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ Con Tum đi Gia Lai.
Khi đến đoạn cầu thôn 2 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum thì va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 82B2.
Do A Thao chú tại xã Đoàn Kết, thành phố Con Tum điều khiển, chở theo A Thia đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả, A Thao tử vong tại chỗ, A Thia bị thương nặng, cả hai xe đều hư hỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu xác định xe mô tô đã lấn làn đường nên đâm vào phần đầu bên phụ của xe ô tô.
Cả A Thao và A Thia đều có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép khi điều khiển xe tham gia giao thông.